Cảng hàng không quốc tế Nội Bài vừa có văn bản nhắc nhở ba hãng hàng không nội địa.
Vietnam Airlines, Vietjet Air và Jetstar Pacific.
Vì tình trạng chậm hủy chuyến bay tăng vọt trong thời gian gần đây.
Theo Cảng hàng không quốc tế Nội Bài, trong thời gian vừa qua, đơn vị đã liên tục ghi nhận.
Việc tăng đột biến số lượng các chuyến bay bị chậm chuyến, đặc biệt là trong tháng 6.
Thống kê từ ngày 1 tháng 6 đến ngày 15 tháng 6 cho thấy.
Đứng đầu về hãng hàng không có tỷ lệ chậm hủy chuyến là hãng hàng không Vietjet Air khi đã.
Chậm tới 435 chuyến trên tổng số 1.094 chuyến, chiếm tỷ lệ tới 39.
9,8. Vietnam Airlines có số chuyến bay chậm là 191 chuyến trên tổng số 1.489 chuyến, chiếm tỷ lệ 12,8%.
Hãng hàng không Jetstar Pacific chậm 64 chuyến trên tổng số 244 chuyến, chiếm tỷ lệ.
Với thực trạng nêu trên, để giảm thiểu số lượng chuyến bay bị chậm.
Và nhằm nâng cao chất lượng phục vụ hành khách, Cảng hàng không quốc tế Nội Bài đề nghị.
Hãng hàng không tăng cường công tác kiểm soát tàu bay, đặc biệt là đối với các chuyến bay.
Quay đầu quốc tế, nội địa và ngược lại, hạn chế tối đa việc chậm chuyến trong thời gian tới.